Trong lúc tuần tra đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông cho SEA Games 31.
Tối qua, tổ công tác đội cảnh sát giao thông công an huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Đã kịp thời phát hiện và giải cứu thành công bốn mẹ con tại xã Ngũ Hùng, huyện Thanh Miện.
Bị mắc kẹt trong đám cháy.
Sự việc một lần nữa khiến người dân vô cùng cảm phục về hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Vào khoảng 23 h 30 phút ngày 14 tháng 5, nhà của gia đình chị Trần Thị Hiền.
Ở xã Ngũ Hùng, huyện Thanh Miện bị cháy.
Tổ công tác đã ngay lập tức phối hợp với người dân tham gia chữa cháy.
Đồng thời thực hiện các phương án giải cứu người dân mắc kẹt ở trong đám cháy.
Tổ tuần tra kiểm soát đã phối hợp cùng với người dân phá cửa phía trước để vào.
Sau đó là sau khi phá cửa thì chúng tôi thấy đám cháy rất là lớn và khói đen.
Không tiếp cận được thì chúng tôi đã di chuyển ra phía đằng sau.
Và hướng dẫn chị Hiền.
Cùng ba cháu nhỏ là đi.

rất may là có anh em trong đội cảnh sát giao thông

công an tỉnh hải dương ghi nhận tạo sức lan tỏa mạnh mẽ

Công an tỉnh Hải Dương đã có nhiều tấm gương dũng cảm, cứu người.
Những hành động, việc làm của cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an tỉnh Hải Dương.
Đã được quần chúng nhân dân vô cùng biểu dương.
Ghi nhận, tạo sức lan tỏa mạnh mẽ về hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân, bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.